Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng đã xác định.
Đổi mới phương pháp, phong cách, lề lối làm việc của các cơ quan lãnh đạo của Đảng từ trung ương tới cơ sở.
Xây dựng phong cách làm việc khoa học, tập thể, dân chủ, gần dân, trọng dân, vì dân, bám sát thực tiễn, nói đi đôi với làm.
Và tổ chức đối thoại với dân được nhiều địa phương áp dụng như là một giải pháp cơ bản để đưa chủ trương đó thành những kết quả cụ thể trong cuộc sống.
Phóng sự sau đây được phóng viên truyền hình nhân dân thực hiện tại huyện Hoài Đức, một địa phương được coi là điển hình.
Trong công tác đối thoại với dân của thành phố Hà Nội sẽ làm rõ thêm vấn đề này.
Theo số liệu thống kê của Ủy ban Nhân dân huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, trong 8 tháng đầu năm 2015.
Chất lượng giải quyết các vụ việc khiếu nại tố cáo trên địa bàn có chuyển biến tích cực.
Cụ thể, đã tiếp gần 500 lượt công dân đến khiếu nại tố cáo, tiếp nhận và xử lý trên 200 đơn các loại.
Thụ lý theo thẩm quyền gần 150 vụ và giải quyết đạt hơn 85% vụ khiếu nại và vụ tố cáo.
Giải quyết cơ bản kịp thời các nội dung phản ánh, kiến nghị của nhân dân.
Tạo sự đồng thuận cao giữa cấp ủy, chính quyền với nhân dân.
Có được kết quả trên, phần lớn dựa vào hoạt động đối thoại với dân. Chúng tôi thường xuyên đi sâu đi sát, kiểm tra sát sao thực tế hiện trạng, làm việc với chính quyền cấp ủy, cấp xã, phường, cấp xã, thị trấn và đối thoại trực tiếp với người dân. Tất cả.
Những cái chính sách của nhà nước, của thành phố là chúng tôi áp dụng một cách triệt để đảm bảo có lợi nhất cho các hộ dân.
Còn về những cái vấn đề mà khiếu kiện đông người kéo dài, chúng tôi quyết tâm cố gắng giải quyết một triệt để.
Đầm Lại Yên năm 2017 hoàn toàn khác so với 2 năm trước.
Năm 2015, đầm là khu vực báo động về tình trạng ô nhiễm môi trường vì sự thiếu ý thức của một số hộ dân.
Từ một đầm nước ngọt tự nhiên, nơi đây trở thành hố rác khổng lồ chứa nước thải.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống.
Của người dân. Các gia đình xung quanh ngôi đầm, riêng cái đầm này đều là tất cả nước từ công từ tự hoại.
Rồi tất cả các gia đình chăn nuôi đều cho cống chảy ra ngoài này.
Rất ô nhiễm, cho nên chúng tôi cũng rất là bức xúc.
Được biết, tình trạng ô nhiễm tại đầm Lại Yên đã kéo dài nhiều năm mà vẫn chưa có giải pháp khắc phục.
Trước thực trạng này, cấp ủy chính quyền xã Lại Yên đã tổ chức nhiều cuộc đối thoại.
Với dân để xác định nguyên nhân và tìm cách khắc phục.
Sau một thời gian điều tra, xác minh đã xác định rõ những nguyên nhân khách quan sau.
Việc xác định mốc giới giữa đất công và đất thổ cư chưa rõ ràng.
Dẫn đến tình trạng cha chung không ai khóc nên mạnh ai nấy lấn chiếm.
Sử dụng đất công vào nhiều mục đích.
Trong đó có việc dùng làm nơi chứa rác xả thải.
Xác định rõ nguyên nhân nên việc giải quyết không quá khó khăn.
Vận động đến từng nhà và đến từng gọi loa, rồi thì mở những cuộc họp đấy, để vận động.

Đầm, không cho nước chảy ra.
Và không có ai được cho nước tự chảy ra tự hoại hoặc các cái ra.
Và tất cả đều là giữ gìn rác.
Các thứ là không nên vứt bừa bãi xuống.
Cho nên là bây hiện nay là cũng sạch rồi.
Được sự đồng ý của huyện ủy.
Ủy ban nhân dân huyện Hoài Đức.
Hơn 40 tỷ đồng từ nguồn.
Chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Dành cho cải tạo môi trường và cảnh quan đầm Lại Yên.
Theo đó, toàn bộ nước thải sinh hoạt được thiết kế tiêu thoát theo đường riêng.
Không xả thẳng xuống đầm như trước.
Mỗi tuần có một tổ dân cư trong xã.
Chịu trách nhiệm vệ sinh bề mặt nước.
Dọn dẹp rác thải để đầm luôn xanh, sạch đẹp.
Từ ngày có cái bờ đầm này thì đúng là.
Dân là rất là thuận tiện đi lại.
Cũng như là về vệ sinh môi trường là rất là tốt.
Như là tất cả các nước thải là nó không xuống nữa mà là chảy trên đường.
Thế rồi là cảnh quan cũng như là.
Nước sạch tạo điều kiện cho trẻ em hàng ngày đến họ tắm đây.
Thế chúng tôi cũng thế thôi.
Người dân được hưởng lợi từ những con đường này là.
Chiều chiều có thể người ta đi tản bộ, đi thể dục.
Việc cải tạo trả lại sự trong lành cho đầm Lại Yên.
Là một trong những kết quả của việc đối thoại với dân.
Lắng nghe dân nói để giải quyết những vấn đề bức xúc.
Nổi cộm trong cuộc sống ngay từ cơ sở.
Xác định công tác đối thoại với dân là nhiệm vụ thường xuyên.
Bởi vì đây là cái điều kiện để trao đi đổi lại với dân.
Nhằm giải quyết những vấn đề mà bức xúc cùng với nhân dân để bàn bạc.
Giải quyết những vấn đề bức xúc dân sinh.
Vấn đề quan trọng là phải lắng nghe và trực tiếp với nhân dân.
Một cách thoải mái để nhân dân với cấp ủy chính quyền địa phương.
Được trao đi đổi lại nhiều.
Thì mọi việc sẽ rõ.
Người ta không hiểu thì mình phải kiên trì giải thích.
Và công khai những văn bản liên quan đến chính sách để người dân hiểu rõ.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Lắng nghe dân nói là giải pháp giúp cấp ủy, chính quyền các cấp.
Và người dân gần nhau hơn, cùng trao đổi thảo luận.
Từ đó tìm ra hướng giải quyết những khó khăn, vướng mắc của hai bên nảy sinh trong cuộc sống.
Từ thực tế ở xã Lại Yên đã một lần nữa khẳng định.
Đối thoại với dân là một chủ trương đúng.
Thiết thực. Để nhân rộng cách làm hiệu quả này.
Huyện ủy Hoài Đức đã ra chủ trương tổ chức đối thoại với dân theo định kỳ hàng quý.
Để kịp thời thu nhận và giải quyết những kiến nghị, đề xuất và nguyện vọng của người dân.
Đây là buổi đối thoại trực tiếp giữa cấp ủy chính quyền với người dân trên địa bàn huyện Hoài Đức.
Sự công khai, minh bạch của hoạt động này là động lực thúc đẩy người dân thẳng thắn nêu ý kiến.
Bày tỏ quan điểm.
Hiện nay là thôn của chúng tôi là hầu hết là gia đình quân nhân.
Mà được cấp đất là.
Quy chuẩn đi cấp từ năm 1991.
Đến nay là chúng về là cũng hơn 20 năm rồi.
Nhưng mà có hộ gia đình ở đây là đến đã bốn thế hệ rồi.
Và đất thì nay chúng tôi vẫn chưa bàn giao cho địa phương nên cũng không chưa giải quyết được cái đất đai cho bà con. Thủ.

thủ tục phước mắt
Lãnh đạo huyện và thành phố là cũng quan tâm giải quyết cho chúng tôi.
Trước hết thì tôi trả lời luôn là về cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Thì hiện nay thì trên địa bàn toàn huyện ta còn lại.
Là hơn 10.000 thửa đất đang sử dụng vào mục đích là đất ở.
Chưa được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất với nhiều lý do.
Cấp xã, thôn, thậm chí các chi hội đoàn thể của xã.
Cấp giao bán trái thẩm quyền.
Thì việc này trước đây thì không nằm trong đối tượng được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Thứ hai là các hộ dân tự ý chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Từ các mục đích đất khác như đất nông nghiệp.
Và đất vườn ao chuyển sang là mục đích đất ở. Thứ ba là lấn chiếm đất công. Còn lại.
Những thắc mắc không chỉ tập trung vào vấn đề đất đai.
Mà tại buổi đối thoại như thế này.
Các vấn đề liên quan đến an sinh xã hội, phát triển kinh tế.
Đều được người dân đưa ra và đa số nhận được câu trả lời thỏa đáng.
Nhờ vào cách làm như vậy, nhiều vấn đề vướng mắc đã dần được tháo gỡ.
Xã Di Trạch là một trong những xã đầu tiên triển khai lắp đặt hệ thống ống cấp nước sinh hoạt.
Theo dự án cấp nước sạch sinh hoạt cho 7.400 hộ dân của hai xã trên địa bàn huyện Hoài Đức.
Tổng mức đầu tư cho dự án là 118 tỷ đồng.
Đây là dự án do nhà nước và nhân dân cùng làm.
Do đó, đơn vị chủ quản lĩnh vực này sẽ đầu tư 11,7 triệu đồng một hộ.
Dân tham gia đóng góp 4,2 triệu đồng một hộ.
Số tiền khấu trừ vào tiền sử.
Dụng nước hàng tháng là 44.000 đồng, thời gian khấu trừ là 8 năm.
Tuy nhiên, với mức đóng góp như trên, nhiều gia đình phản đối vì nhiều lý do khác nhau.
Một số hộ mong muốn được cấp miễn phí đường ống dẫn nước.
Một số khác do quen sử dụng giếng khoan và nước mưa nên chưa ủng hộ dùng nước máy.
Chúng tôi vận động rất nhiều và nói rất nhiều với người dân họp các cuộc họp.
Các ban ngành đoàn thể rồi tới tận hộ dân, chúng tôi cũng tuyên truyền vận động.
Đấy thì người dân người ta hiểu thì người ta.
Đóng tiền, người ta có tiền người ta đóng như thế.
Còn người dân người ta chưa hiểu thì người ta cứ bảo.
Bao giờ nước vào đến đâu chúng tôi như là điện này này.
Đồng hồ hết bao nhiêu chúng tôi giải bấy nhiêu chứ chúng tôi.
Anh đi cày thì phải có trâu, anh đi làm thì kinh doanh như điện người ta phải bỏ toàn bộ vốn ra.
Để thay đổi được nhận thức của người dân về tác hại của việc dùng nước giếng khoan và nước mưa.
Ảnh hưởng tới sức khỏe như thế nào.
Cấp ủy chính quyền xã Di Trạch và cả cán bộ huyện.
Đã phải dành nhiều thời gian đối thoại, gặp gỡ.
Vận động người dân lắp đường ống nước sạch.
Theo hình thức nhà nước và nhân dân cùng làm.
Chúng tôi cũng xuống tận nơi giải thích cho người dân hiểu.
Và người dân cũng rất là đồng cảm chia sẻ.
Quan trọng nhất đấy là cái chính quyền cấp cơ sở.
Đấy là cấp xã.
Cấp xã phải lắng nghe, thấu hiểu, giải thích ngay cho người dân.
Tôi nghĩ đấy là vấn đề quan trọng nhất.
Theo dự tính đến cuối năm nay.
Người dân toàn xã Di Trạch sẽ có nước sạch để dùng.
Góp phần hoàn thành mục tiêu đến năm hai nghìn.
Tất cả các hộ dân trên địa bàn được dùng nước sạch.
Như đã đề ra trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ.
huyện hoài đức nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Nhà tôi là được hộ dùng nước sạch đầu tiên.
Tôi rất vui mừng phấn khởi là được nước sạch về đến làng.
Tôi chỉ mong muốn là không bao giờ bị.
Mất nước này, đấy, mà nước phải được sạch sẽ, an toàn.
Từ xưa nay tôi dùng nước giếng khoan thì nó cũng vất vả.
Đi thay cát thay kiếc rồi là mệt nhọc thì thôi tôi cứ làm cái này cho nó nhẹ.
Để tiếp tục phát huy những kết quả đạt được từ việc đối thoại với dân.
Nhằm giải quyết những vấn đề an sinh xã hội.
Thúc đẩy kinh tế xã hội của địa phương phát triển.
Huyện Hoài Đức đã có chủ trương, kế hoạch cụ thể.
Để nâng cao trình độ và kỹ năng tiếp xúc, đối thoại của cán bộ với dân.
Hạn chế tình trạng.
Làm phát sinh thêm mâu thuẫn do cán bộ thiếu năng lực.
Chưa đáp ứng được yêu cầu của hoạt động đối thoại.
Chúng tôi sẽ lồng ghép vào những cái cuộc họp thôn.
Nhưng cái hội nghị đại biểu nhân dân.
Rồi một số cái nội dung mà có cái nội dung triển khai đến ở thôn.
Thì chúng tôi lồng ghép vào họp thôn.
Bên cạnh đó thì Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị xã hội.
Cũng lồng ghép vào cái việc mà hội của hội mình, đoàn thể mình.
Để tuyên truyền vận động nhân dân hiểu các chính sách của Đảng.
Nhà nước đã ban hành.
Ngoài cái việc mà công tác ở địa phương, ngoài hội nghị.
Thì còn những cái buổi mà về nhà sinh hoạt ở khu cộng đồng dân cư.
Những cái buổi gặp mặt rồi ở trong khu dân cư.
Ngoài giờ hành chính chúng tôi có thể là cũng làm rõ thêm.
Người dân quan tâm, người ta vẫn hỏi với góc độ tình cảm.
Anh em tôi vẫn phải làm rõ thêm cái nội dung này.
Chúng tôi cũng đã yêu cầu các xã là phải nghiêm túc.
Rút kinh nghiệm, phải lắng nghe.
Có những gì khó vướng lên trao đổi trực tiếp với các phòng chuyên môn của huyện.
Đối với giải pháp.
Cụ thể của huyện.
Chúng tôi cũng sẽ thường xuyên mở các cái lớp tập huấn cho cán bộ mà tiếp dân.
Từ các cấp xã đến các phòng ban của huyện.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục.
Một mặt là các phòng ban của huyện sẽ.
Chúng tôi cũng sẽ giao cùng với cả các cấp xã.
Đối với cả những cái xã mà có những cái mà nhiều ý kiến kiến nghị.
Sẽ cùng về giải thích cho dân.
Không chỉ ở Hoài Đức.
Mà các quận huyện khác trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng đang tổ chức các buổi tiếp.

Đối thoại với dân theo định kỳ.
Theo đúng sự chỉ đạo của thành ủy.
Việc thực hiện chủ trương này.
Vừa giải quyết được những sự việc đang gây vướng mắc.
Cản trở trong phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Vừa tạo cơ hội tiếp xúc gần gũi.
Hiểu nhau, tin nhau hơn.
Giữa đội ngũ cán bộ với người dân sở tại.
Từ đó nắm bắt đúng để xử lý chúng những vụ việc phức tạp.
Góp phần ổn định tình hình chung.
Cụ thể trong 6 tháng đầu năm.
2017, thành phố.
Đã tiếp nhận, thụ lý theo thẩm quyền.
Và đã giải quyết được 85.
Trong tổng số 1.700 khiếu nại tố cáo.
Nếu không gần dân, sát cơ sở.
Thì Hà Nội sẽ không thể nào có được kết quả tích cực như vậy.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Qua những gì vừa phản ánh.
Có thể thấy, giải quyết những vấn đề bức xúc trong dân.
Bằng cách đối thoại với dân.
Đã đem lại nhiều lợi ích thiết thực.
Sự thiết thực không chỉ nằm ở việc xử lý dứt điểm.
Những tồn đọng kéo dài.
Giải quyết được những bức xúc.
Của người dân trong cuộc sống.
Mà sự thiết thực còn nằm ở chỗ.
Giúp cho đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Hiểu một cách thấu đáo rằng.
Đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng.
Không phải là chuyện gì đó siêu hình.
To tát khó hiểu, khó làm.
Mà đơn giản chỉ là gần dân.
Sát cơ sở để hiểu dân cần gì.
Và cuộc sống đang đặt ra những vấn đề gì?
Cần xử lý giải quyết.
Để rồi từ đó nỗ lực tìm cách tháo gỡ có hiệu quả.
Góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
Và để gần dân hiểu dân thì có nhiều cách.
Và gặp gỡ đối thoại là cách tiếp xúc trực diện.
Đi thẳng vào những vấn đề mà người dân.
Đang rất quan tâm nên việc nắm bắt.
Để xử lý trở nên nhanh hơn và hiệu quả.
Vì nhờ đó mà cao hơn.
Cứ gần dân, sát cơ sở là sẽ tự tìm ra.
được cách đổi mới phương thức lãnh đạo
Thiết thực và hiệu quả.